Dân. Thưa quý vị và các bạn, mảnh đất xứ Nghệ đã đi vào thơ ca nhạc họa với những giai điệu rất riêng như dìu dắt người nghe với những âm hưởng sâu lắng, thắm đượm tình người.
Để rồi mỗi khi những ca từ ấy vang lên, không khỏi làm cho mỗi chúng ta lại bồi hồi xúc động, nhớ về nơi mình sinh ra và lớn lên.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi xin giới thiệu với quý vị và các bạn ca khúc Nơi ấy quê mình của nhạc sĩ Mạnh Chiến.
Một người con của mảnh đất xứ Nghệ, cả một đời luôn đau đáu trả nợ quê hương.
Bằng những khúc hát ân tình.
Trước khi đến với nội dung chính của chương trình tuần này, mời quý vị và các bạn điểm qua những hoạt động văn hóa văn nghệ đã diễn ra tuần qua.
Bốn mẫu tranh cổ động phòng chống dịch COVID-19 được ấn hành với tổng số 700.000 bản in.
Các mẫu tranh này được chọn ra từ 103 tác phẩm tranh cổ động của 23 họa sĩ hưởng ứng cuộc vận động sáng tác phòng chống dịch COVID-19.
Các tác phẩm thể hiện thông điệp rõ ràng, gần gũi về những biện pháp phòng chống virus, cách ứng xử, nâng cao ý thức cộng đồng, chọn lọc khi tiếp nhận thông tin, chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Việc này nhằm đẩy mạnh công tác tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.

Được thực hiện sau một thời gian ra mắt ca khúc Việt Nam ơi đánh bay Covid.
Được nhạc sĩ Minh Bê Ta viết lại lời từ ca khúc nổi tiếng của anh là Việt Nam ơi.
Trong MV Việt Nam ơi đánh bay Covid, các nghệ sĩ hóa thân vào những lực lượng như y bác sĩ, quân đội, công an, dân phòng, hướng dẫn, bảo vệ và cùng người dân chiến đấu đẩy lùi dịch Covid-19.
Nhiều hình ảnh từ thử thách Hát lên Việt Nam ơi cũng được sử dụng trong MV này.
Đặc biệt, MV có phần thể hiện ngôn ngữ ký hiệu dành cho người khiếm thính.
MV nhằm lan tỏa hơn nữa thông điệp phòng chống dịch COVID-19, đồng thời cổ vũ cộng đồng cùng đoàn kết đẩy lùi dịch bệnh.
Việt Nam ơi, Việt Nam ơi, cùng đoàn kết đánh bay Corona.

19 năm ngày mất của nhạc sĩ tài hoa Trịnh Công Sơn, trang mạng xã hội Duyên dáng Việt Nam.

Ông tổ chức triển lãm tranh chủ đề Lời Thiên Thu Gọi.
Đây là triển lãm trực tuyến gồm 32 bức tranh với nhiều chất liệu như sơn dầu, màu nước, pastel.
Thể hiện chủ đề về người nhạc sĩ tài hoa này.
Triển lãm này là một bước tiến về phương thức triển lãm nghệ thuật sử dụng công nghệ VR 360 tiên tiến trên thế giới.
Triển lãm tranh Lời Thiên Thu gọi sẽ góp thêm phương thức giúp cộng đồng yêu nghệ thuật.
Có thể ở nhà thưởng lãm tranh, nghe nhạc Trịnh trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Người hâm mộ có thể truy cập vào địa chỉ duyendangvietnam.net.vn hay motthegoi.vn.
Từ nay đến hết ngày 30 tháng 4 năm 2020 để xem tranh tưởng nhớ Trịnh Công Sơn.
Cảm phục sự tận tụy, đức hy sinh của các y bác sĩ nơi tuyến đầu chống dịch COVID-19.
Ca sĩ Huyền Trang Sao Mai đã phát hành MV Người mẹ áo trắng của tác giả Lê Xuân Bắc.
Đây được coi là.
Món quà ý nghĩa dành tặng cho những chiến sĩ áo trắng thầm lặng trong đại dịch toàn cầu này.
MV Người mẹ áo trắng với phần ca khúc của tác giả Lê Xuân Bắc.
Cảm phục sự tận tụy và đức hy sinh của các y bác sĩ.
Nhạc sĩ Lê Xuân Bắc đã viết ca khúc Người mẹ áo trắng từ chính tình yêu và sự ngưỡng mộ của mình dành cho những y bác sĩ.
Ca khúc Người mẹ áo trắng của tác giả Lê Xuân Bắc là một ca khúc hết sức đặc biệt đối với Huyền Trang.
Và đó cũng chính là một món quà tinh thần lớn Huyền Trang muốn gửi tới tất cả các y bác sĩ.
Đang ở trên tuyến đầu chống dịch, những người đang kề sát với những nguy hiểm.
Và những người đang phải hy sinh những sự riêng tư, cuộc sống gia đình riêng của họ.
Để có thể hoàn thành nhiệm vụ của Tổ quốc giao cho.
Khi cất lên những giai điệu đầu tiên của ca khúc này, Huyền Trang đã nghẹn lại.
Câu chuyện trong MV kể về một gia đình có người mẹ làm bác sĩ.

Bùng phát, người mẹ ấy phải tạm xa gia đình để làm nhiệm vụ.
Còn người cha ở nhà chăm sóc hai con, lo lắng từ chuyện ăn uống đến học hành, vui chơi.
Đặc biệt, lồng trong những cảnh vui chơi của ba bố con còn có điệu nhảy rửa tay.
Như là thông điệp của Huyền Trang cùng ekip muốn gửi tới mọi người.
Trong việc giữ gìn vệ sinh, nâng cao sức khỏe để chống dịch covid mười chín.
Độc, họ luôn luôn có những người dân, những người yêu thương họ và luôn luôn đồng hành cùng với họ. Và Huyền Trang tin chắc rằng đại dịch này sẽ được đẩy lùi thật xa trong một thời gian sớm nhất. Bài hát có cả từ giản dị, gần gũi, trong đó có những lời nhắn.
giá boin bi cơm dao diện để kê chuông

giát đến từ tháng mười chín tháng chưa bàn bộ exactamente